Sau khi đến thăm tặng quà một gia đình mẹ Việt Nam anh hùng đồn biên phòng Đất Mũi, huyện Ngọc Hiển, tỉnh Cà Mau.
Chiều nay, Phó Chủ tịch nước, Chủ tịch Hội đồng Bảo trợ Quỹ Trẻ Em Việt Nam Đặng Thị Ngọc Thịnh.
Đã đến thăm hỏi tặng quà đội ngũ y bác sĩ Bệnh viện Sản Nhi Cà Mau nhân kỷ niệm 65 năm Ngày Thầy thuốc Việt Nam.
Tại buổi gặp gỡ, Phó Chủ tịch nước đề nghị đội ngũ thầy thuốc ở tỉnh Cà Mau nói chung.
Bệnh viện Sản Nhi nói riêng tiếp tục tạo điều kiện tốt nhất để y bác sĩ tiếp cận, học hỏi được những kỹ thuật cao trong điều trị.
Nhằm nâng cao hơn nữa chất lượng khám chữa bệnh cho mẹ và bé, góp phần nâng cao chất lượng dân số.
Để chung tay cùng đội ngũ thầy thuốc trong cả nước chăm lo ngày càng tốt hơn sức khỏe cho nhân dân.
Chiều cùng ngày tại hội trường Tỉnh ủy Cà Mau, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã trao 100 trong tổng số 400 phần quà vận động.
Từ nhà tài trợ cho các gia đình chính sách và trẻ em có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn trên địa bàn tỉnh.